Ngày 30 tháng 10 trên quốc lộ 6 đoạn đường phố Bằng, xã Tây Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa 4 xe ô tô, làm ách tắc giao thông và hư hỏng nhà cửa của người dân.
Khoảng 4 giờ 30 phút, lái xe Nguyễn Văn Long sinh năm 1986, quê Sơn La.
Điều khiển chiếc xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 89C 70356 đi từ hướng Sơn La về phía Hà Nội.
Đã đâm vào phần đầu xe ô tô biển kiểm soát nước Lào 0243 do lái xe Nguyễn Trọng Hóa, quê ở Thanh Oai, Hà Nội điều khiển.
Sau đó xe đầu kéo mất lái tiếp tục lao lên vỉa hè đâm vào xe ô tô tải biển kiểm soát 29C.
Và đâm tiếp xe ô tô con biển kiểm soát 28H 7957.
Chiếc xe chỉ chịu dừng lại khi không thể di chuyển vì mắc chiếc xe ô tô tải và cột bê tông trên vỉa hè.
Hậu quả 4 chiếc xe ô tô bị hư hỏng.
Nặng và hai lái xe, hai phụ xe bị thương nặng phải đi bệnh viện cấp cứu.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cao Phong đã kịp thời có mặt.
Phân luồng giao thông và điều tra xác minh tại hiện trường.